Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức diễn đàn năng suất chất lượng ngành công thương năm 2023.
Với chủ đề Đột phá trong nâng cao năng suất chất lượng, sức bật cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Lãnh đạo Bộ Công Thương khẳng định để có thể cạnh tranh và tham gia sâu hơn vào các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần không ngừng đổi mới về công nghệ, thiết bị, áp dụng các hệ thống quản trị hiện đại.
Các công cụ cải tiến, mô hình kinh doanh tiên tiến để nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Trong đó, nâng cao năng suất, chất lượng là vấn đề cốt lõi gắn với quá trình tái cơ cấu.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng của Việt Nam.
Các chuyên gia và lãnh đạo một số doanh nghiệp đã cùng nhau thảo luận, chia sẻ về những điểm mới.
Trong hỗ trợ doanh nghiệp áp dụng các giải pháp cải tiến năng suất chất lượng trong thời gian tới.
Các xu hướng ứng dụng các công cụ quản trị doanh nghiệp hiện nay.
Cách ứng dụng công nghệ số trong việc nâng cao năng suất và sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Ban tổ chức đã trao giải cho 12 nhóm tham gia cuộc thi: nhóm cải tiến năng suất chất lượng.
Ngành công thương năm 2020.
Nhóm cải tiến năng suất đến từ công ty cổ phần pin ắc quy miền Nam đã đạt giải nhất với dự án.
Cải tiến năng suất dây chuyền lắp ráp bình xe gắn máy tại xí nghiệp ắc quy Đồng Nai.